Thực tế cho thấy, nguy cơ cháy nổ tại các cửa hàng xăng dầu chủ yếu nằm ở quá trình hoạt động, nhân viên và khách hàng bất cẩn vi phạm các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy. Từ những buổi kiểm tra tuyên truyền thực tế như thế này đã giúp các đại diện chủ cơ sở, nhân viên bán xăng dầu nêu cao ý thức, chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy. Thì chúng tôi luôn luôn là thường xuyên quan tâm đến cái việc phòng cháy chữa cháy, là như hàng tháng chúng tôi kiểm tra bình cứu hỏa và những cái khâu nhập hàng và xuất hàng chúng tôi rất là cẩn thận. Đặc biệt là khi ví dụ như bán hàng này thì tôi luôn nêu cao tinh thần với anh chị em bán hàng là ví dụ như kiểu quan sát khách từ xa, khách vừa vào thì mình để ý xem, ví dụ như khách xe máy chẳng hạn thì là có thói quen là rất hay hút thuốc, nhưng người ta sẽ không vào, người ta không vứt đi. Thì cái đấy là chúng tôi thường xuyên nhắc nhở là mình phải quan sát ở tầm xa.
Bởi vì khi mà có cái tia lửa thì nó rất nguy hiểm. Bởi vì như chúng tôi ấy, thì nó là lĩnh vực bên xăng dầu, nó cháy nổ rất là cao, nên là cái đấy là chúng tôi luôn luôn là đặt lên hàng đầu về phương phòng cháy chữa cháy.
Còn chúng tôi vẫn cứ tâm niệm là phòng hơn chữa, chứ khi mà đã xảy ra rồi thì không thể chữa kịp.
Tại cửa hàng xăng dầu này, các trang thiết bị về an toàn phòng cháy chữa cháy đều được trang bị đầy đủ và theo đúng tiêu chuẩn.
Tuy nhiên, về yếu tố con người thì dù nhân viên bán hàng có được tập huấn hàng năm nhưng vẫn còn lúng túng trong thao tác xử lý tình huống. Em làm cái công.
Đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, các cấp chính quyền địa phương tiến hành kiện toàn nâng cao năng lực chữa cháy tại chỗ cho lực lượng dân phòng. Hiện nay, toàn tỉnh Nam Định có 3.382 đội dân phòng và qua công tác đào tạo tập huấn, bước đầu lực lượng này đã phát huy hiệu quả trong công tác phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở. Trước những diễn biến phức tạp về cháy nổ, đặc biệt là với loại hình kinh doanh xăng dầu, thời điểm từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định đã xác định sẽ đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền, tập huấn các kỹ năng để người đứng đầu và các thành viên các đơn vị kinh doanh xăng dầu tự nhận thức được những nguy cơ cháy nổ tại cơ sở của mình và từ đó tự khắc phục những thiếu sót và hạn chế trong công tác bảo đảm an toàn cháy nổ.
các trang thiết bị về an toàn cháy chứ cháy đều được trang bị đầy đủ và theo đúng tiêu chuẩn